Hiện nay cũng có rất là nhiều người tin dùng những cái sản phẩm mà được chiết xuất từ thảo dược để chữa bệnh cơ xương khớp.
Vậy thì không biết là bác sĩ Hà có cái nhìn nhận và đánh giá như thế nào về hiệu quả của những thảo dược này ạ?
Thực ra thì câu chuyện này thì nó không phải là mới, nhưng mà đặc biệt trong cái thời đại hiện nay khi mà bùng nổ thông tin, đúng không?
Chúng ta phải dùng từ là bùng nổ thông tin, nhà nhà tìm hiểu thông tin, người người tra Google, đúng không ạ?
Thế thì chúng ta cũng thấy một điều là khẳng định một điều đầu tiên là thuốc y học cổ truyền và các thảo dược y học cổ truyền.
Nếu sử dụng đúng cách, hợp lý và đúng chỉ định, rất tốt và rất có lợi cho người bệnh nhân bị bệnh lý cơ xương khớp.
Nói riêng và một số các cái bệnh lý khác thì trong các chương trình khác chúng ta sẽ bàn.
Thế thì chúng tôi cũng có thể chia sẻ thêm về như chúng tôi đã nói ban đầu thì.
Bệnh cảnh của cơ xương khớp hay chứng tí của y học cổ truyền rất là đa dạng và phong phú.
Và mỗi một cái nhóm, khi chúng ta chia nhỏ ra thì chúng ta sẽ có các cái bài thuốc y học cổ truyền điều trị khác nhau.
Thế thì tuy nhiên thì cũng theo như các cụ ngày xưa để lại thì chúng tôi cũng có thể nhắc đến những cái bài thuốc.
Và bây giờ có lẽ là cũng là các thảo dược.
Y học cổ truyền được sử dụng khá là phổ biến để điều trị bệnh.
Chúng ta có thể nhắc đến những bài thuốc nổi tiếng như là bài thuốc Quyên Tý Thang chẳng hạn.
Hay là bài thuốc độc hoạt tăng ký sinh, hay là như bài thuốc thân thống chủ thang chẳng hạn.
Thế thì tại sao lại nhắc đến ba bài thuốc?
Tại vì nó có những cái đặc thù riêng và những cái giá trị riêng của các bài thuốc đấy.
Thì bài thuốc Quyên Thí Thang thì là một cái bài thuốc mà sử dụng nhiều vị thuốc y học cổ truyền.
Thế thì qua kinh nghiệm lâm sàng và để lại thì cái bài thuốc đấy lại lại chữa cho các cái phần bệnh.
Mà chúng ta nôm na nói gọi là cái nửa người trên nhiều của phần cơ xương khớp.
Tức là gì?
Phía cao, gần cao nhất chúng ta nói là có bệnh lý phần cột sống cổ chẳng hạn.
Các cái bệnh lý về thoái hóa cột sống cổ này.
Hay là các bệnh lý về khớp vai này.
Các bệnh lý về.
Các cái bệnh lý về khớp bàn ngón tay như là viêm khớp dạng thấp rồi vân vân.
Thì là thường người ta lại hay sử dụng bài thuốc Quyên Tý Thang. Đấy.
Trong khi đó thì lại có một bài thuốc khác là bài độc hoạt tăng ký sinh thang của Tôn Tư Mạo chẳng hạn.
Thì lại là một bài thuốc mà lại sử dụng nhiều cho các cái bệnh lý cơ xương khớp.
Nhưng trọng điểm là chú trọng cho những cái bệnh mà.
Mà nó lại thiên hướng là nó đau từ thắt lưng lan xuống chân.
Thì nó lại áp dụng rất nhiều cho những cái bệnh nhân như là đau thắt lưng, đau thần kinh tọa, thoái hóa khớp gối, viêm khớp gối chẳng hạn như vậy.
Thì nó lại sử dụng cho những bệnh nhân đấy.
Thế rồi bài thuốc Thân thống trục hư thang là một bài thuốc cũng rất nổi tiếng của tác giả Vương Thanh Nhậm.
Viết trong quyển Y Lâm Cải Thác.
Chúng tôi cũng kể câu chuyện này để quý vị lắng nghe thêm.
Vì Vương Thanh Nhậm là một danh y rất nổi tiếng của Trung Quốc.
Và cái quyển Đi Lâm Cải Thác là một cái quyển sách rất nổi tiếng của ông.
Mà khi quyển sách ra đời thì đưa ra những cái kinh nghiệm và những cái luận thuyết điều trị.
Nó có thay đổi và nó khác so với y học cổ truyền kinh điển trước đó.
Và tạo nên một cái thời kỳ.
Vang bóng và những cái kinh nghiệm của và những cái truyền lại của tác giả Vương Thanh Nhậm được sử dụng rất nhiều.
Trong đó bài thuốc Thân Thống Trù Thang thì là một cái bài thuốc tập trung điều trị cho những cái bệnh nhân chứng phong thấp tý, phong hàn thấp tý.
Nhưng mà rất tập trung chữa cho những cái bệnh nhân mà hiệu quả cho những bệnh nhân mà trong cái thể huyết ứ.
Huyết ứ theo y cổ truyền thì lúc đấy nó lúc này thì nằm chuyên sâu trong cái chứng.

Thì bản thân ở Trung Quốc nghiên cứu rất nhiều và bản thân ở Việt Nam thì tôi cũng vinh dự là một tiến sĩ học cổ truyền được nghiên cứu về bài thuốc thân thống trù thang.
Áp dụng phối hợp với một số phương pháp khác của y học cổ truyền như điện châm, xoa bóp bấm huyệt, kéo giãn cột sống và điều trị cho các cái bệnh nhân thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng.
Thì đã cho một kết quả điều trị rất là tuyệt vời.
Thì cái bài thuốc này thì.
Nó lại mạnh về cái hoạt huyết hóa ứ, thông kinh hoàn lạc.
Nó cũng có cả bổ can thận trong đấy.
Nhưng mà nó mạnh về phần đấy và nó điều trị khá là hay trong các cái bệnh nhân thoát vị đĩa đệm.
Và những cái trường hợp đau cấp, đau.
Và nhìn rộng ra thì thấy rằng là không phải chỉ những trường hợp đấy mà khi chúng tôi sử dụng trên lâm sàng thì cả những cái bệnh nhân có các cái phản ứng của hệ cơ xương khớp.
Thậm chí các bệnh nhân mà đau ở các khớp khác.
Không phải chỉ có mỗi các cái dấu hiệu của cột sống thắt lưng.
Mà những bệnh nhân kể cả các khớp như khớp tay, khớp vai cũng thấy bệnh nhân có hiệu quả.
Thế thì với ba bài thuốc đấy thì tùy theo cái kinh nghiệm của thầy thuốc y học cổ truyền.
Thì người ta sẽ cân nhắc và người ta chọn lựa bài thuốc cho bệnh nhân.
Và người ta còn gia giảm các vị thuốc.
Thế thì trong các cái bài thuốc đấy thì có rất nhiều vị thuốc gọi là thảo dược y học cổ truyền.
Thì chúng ta nói thế cho dễ hình dung.
Nó là chính là những vị thuốc.
Thì chẳng hạn như các cái vị.
Như Khương Hoạt chẳng hạn, Độc Hoạt chẳng hạn.
Trong cái bài thuốc, các cái bài thuốc đấy thì nó có những cái nhóm thuốc mà liên quan đến trong điều trị phong thấp, khu phong trừ thấp.
Thì như khương hoạt chẳng hạn, hay độc hoạt, hay phòng phong, hay tế tân, tần giao.
Thế thì trong đó thì Khương Hoạt thì nó lại tác dụng rất là hay và nó lại cái nửa phần trên nó tác dụng rất là mạnh.
Hoặc là độc hoạt thì nó lại tác dụng ở nửa phần dưới nhiều, rất là hay.
Thế rồi các cái vị mà phối hợp kết hợp trong các cái bài thuốc đấy và còn cả các vị gia giảm nữa, người ta sử dụng rất nhiều.
Bởi vì theo Đông y thì trị phong là phải tiên trị huyết.
Huyết thành phong tất diệt.
Tức là phần huyết trong cơ thể mà không được nuôi dưỡng tốt.
Thì sẽ không điều trị được các cái bệnh liên quan đến thuộc phạm vi mà do yếu tố phong.
Vậy thì trị phong phải tiên trị huyết.
Mà trị huyết thì người ta lại nhắc đến cái nhóm thuốc.
Trong cái tứ vật xuyên khung, đương quy, thục địa, bạch thược.
Thì nó lại là nằm trong nhóm của tứ vật.
Thì nó xuất hiện trong các bài thuốc và nó vừa tác dụng bổ huyết.
Nó vừa hoạt huyết, nó vừa bổ huyết rất là tốt.
Thì rồi các cái vị thuốc khác.
Trong đấy lại có bài thì sử dụng một số vị trong bài tứ quân.
Ví dụ như là đẳng sâm, cam thảo, bạch linh chẳng hạn.
Thì là những cái nhóm.
Thuốc mà nó tác dụng vào phần khí.
Thế thì trong các cái bài thuốc đấy thì ví dụ như người ta phối hợp đẳng sâm chẳng hạn, với cam thảo chẳng hạn.
Thì nó cũng bổ khí, ích khí.
Trong cơ thể thì khí mà khỏe thì mới có thể là cơ thể mới khỏe mạnh được, thì khí huyết nó lưu thông được.
Thế và những cái vị đặc thù như là liên quan đến bổ thận.
Chẳng hạn như là những vị chẳng hạn như là ngưu tất.
Nó vừa hoạt huyết, nó lại vừa dưỡng huyết, nó lại có cả bổ thận. Đỗ trọng rất là bổ, tăng ký sinh.
Là những cái vị rất là hay sử dụng trong đấy.
Thế thì trong mỗi bài thuốc thì nó có phối ngũ khác nhau.
Nhưng mà những vị thuốc mà nếu ai uống thuốc đông y nhiều cũng khá quan tâm.
Những cái vị điển hình như chúng tôi nói như khương hoạt hay độc hoạt hay phòng phong hay tang ký sinh hay tế tân.
Tần giao hay là đẳng sâm, rồi phối hợp cam thảo, rồi lại có một chút hoàng kỳ nữa.
Rồi cho đại táo rất là tốt cho bệnh nhân.
Thế rồi trong đó thì các cái bài thuốc cũng hay sử dụng có thể có cả quế tâm, dẫn thuốc.
Gọi là cả những cái lúc mà người ta sử dụng những cái vị thay đổi theo thầy thuốc.
Có thể người ta sử dụng quế chi để nó chạy trong các cái đường kinh lạc chẳng hạn đấy.
Thế rồi người ta có thể sử dụng.
Trong vị bài thuốc lại có vị thuốc gừng, gọi là đông y gọi là sinh khương.
Đấy, nó vị nó vừa dẫn thuốc, nó vừa tán hàn, vừa trừ hàn chẳng hạn.
Như vậy thì muốn nói rằng trong y học cổ truyền thì có rất nhiều vị thuốc quý.
Và mỗi một thầy thuốc thì chọn một số các cái bài thuốc nổi tiếng.
Vì sao nổi tiếng? Vì nó là bài thuốc kinh nghiệm.
Của các lương y, của các người làm y học cổ truyền từ xa xưa để lại.
Trải qua năm tháng kinh nghiệm đến giờ nó vẫn tồn tại.
Tại sao nó tồn tại? Vì nó còn nguyên giá trị.
Vì chúng ta biết rồi, bây giờ chúng ta đi máy bay rồi, chúng ta lên cung trăng rồi.
Chúng ta đi tàu vũ trụ rồi, đúng không?
Tại sao vẫn còn đi uống mấy cái lá lẩu, uống mấy cái vị thuốc đông y?
Uống mấy cái thuốc sắc rồi vân vân.
Bởi vì nó có tác dụng, nhưng còn nếu nó không có tác dụng, tự người dân sẽ bỏ.
Bản thân vì khi người dân, người bệnh được uống và điều trị bằng y học cổ truyền.
Và người ta cảm nhận thấy rõ nó có hiệu quả, nó đỡ.
Thì cái ngành y học cổ truyền nó mới tồn tại được như vậy.
Còn nếu nó không có tác dụng thì dù có nói dề nói bể.
Giống như hôm nay thầy thuốc bác sĩ Trần Thái Hà lên đây nói.
Mà cho thuốc cho bệnh nhân uống chẳng đỡ thì chẳng ai người ta đến. Đấy.
Thế thì chúng tôi cũng vinh dự và thấy tin tưởng được rằng là.
Các bạn hãy sử dụng các cái thuốc y học cổ truyền theo như khuyến cáo.
Cũng như theo hướng dẫn và kê đơn và xử trí và chẩn đoán điều trị của bác sĩ chuyên khoa.
Thì người bệnh sẽ được hưởng những cái lợi ích tốt nhất.